Đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đến chúc Tết và động viên cán bộ, kỹ sư và công nhân đang làm việc trên giàn trung tâm công nghệ số 3 của Liên doanh Việt Nga.
Những món quà xuân không lớn về giá trị nhưng gửi gắm rất nhiều tình cảm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dành cho những người thợ dầu khí vẫn đang miệt mài lao động, sản xuất trên các giàn khoan mùa xuân.
Do đặc thù làm việc ở xa đất liền nên rất nhiều lao động ngành dầu khí không có điều kiện đón Tết vui xuân cùng gia đình.
Lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đánh giá cao và ghi nhận những đóng góp to lớn của đội ngũ những người thợ dầu khí của liên doanh Vietso Petro nói riêng.
Và ngành dầu khí nói chung đối với sự phát triển của địa phương và cả nước.
Những món quà xuân tuy không lớn về giá trị nhưng gửi gắm rất nhiều tình cảm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dành cho những người thợ dầu khí vẫn đang miệt mài lao động sản xuất trên các giàn khoan.
Nói chung thì cái không gian, không khí đón Tết ở ngoài giàn thì mặc dù xa gia đình thì mỗi người đều có một cái cảm xúc riêng, nhưng mà tất cả đều hướng về cái tinh thần đoàn kết, giao cái nhiệm vụ về duy trì cái sự liên tục của khai thác dầu khí thì bọn em cảm thấy là rất là vinh dự.
Và rất là cố gắng quyết tâm sẽ hoàn thành các cái công việc sản xuất để cho dòng dầu được khai thác được liên tục ạ.
Sau khi thăm chúc Tết tại dàn công nghệ trung tâm số 3, đoàn công tác đã đến huyện Côn Đảo.
Tại đây, đoàn đã đặt vòng hoa viếng nghĩa trang.
Hàng Dương, thắp hương trên các phần mộ liệt sĩ và những người có công với cách mạng đã hy sinh vì độc lập tự do hòa bình của dân tộc.
Sau đó, đoàn đã đến thăm chúc Tết ông Nguyễn Xuân Viên, thương binh cựu tù chính trị Côn Đảo và bà Võ Thị Thanh, vợ liệt sĩ tại khu dân cư số 7.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Côn Đảo.